Trên thế giới, số ca mắc COVID-19 tiếp tục tăng mạnh trong 24 giờ qua với 660.905 người.
Trong đó vùng dịch lớn nhất là Mỹ tăng thêm 1 triệu ca sau một tuần.
Mỹ vượt 11 triệu ca COVID-19 chỉ một tuần sau khi nước này đạt mốc 10 triệu.
Mỹ hiện có trên 246.000 người chết vì dịch, nhiều nhất thế giới.
Tại Anh, Thủ tướng Boris Johnson đang tự cách ly sau khi ông tiếp xúc với một nghị sĩ dương tính với COVID-19.
Pháp, Tây Ban Nha, Italia đều ghi nhận hàng chục nghìn ca nhiễm mới mỗi ngày.
Một số quốc gia đã ban hành lệnh phong tỏa hạn chế đi lại cứng rắn để ngăn chặn dịch bùng phát.
Đức cảnh báo có thể sẽ áp dụng các biện pháp phòng dịch thêm từ 4 đến 5 tháng nữa.
Khi số ca mắc COVID-19 tăng hơn 23.000 ca trong ngày và trên 800.000 ca mắc tính tới nay.